Về một số nguyên tắc định hướng lớn sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố sẽ không áp dụng quy định phân vùng, không áp dụng giấy đi đường.
Cho các tổ chức cá nhân doanh nghiệp di chuyển trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tăng cường áp dụng công nghệ thông tin trong giám sát việc di chuyển.
Không phát sinh thêm thủ tục hành chính với cá nhân doanh nghiệp.
Các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp thực hiện nghiêm các quy định đảm bảo phòng chống dịch.
Theo yêu cầu của thành phố.
Trong quá trình triển khai, thành phố phân cấp ủy quyền cho các sở ngành địa phương.
Hướng dẫn các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh tốt nhất.
Trên địa bàn thành phố, thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành, tổ chức hậu kiểm.
Tiếp tục duy trì phong tỏa hẹp tại các điểm phong tỏa trên thành phố Hà Nội.
Truy vết thần tốc các F phát sinh, cách ly nguồn lây trong cộng đồng.
Điều chỉnh các hoạt động tại các ổ dịch nguy cơ cao, bám sát thực tiễn.
Linh hoạt giữa chỉ thị 15, 16 và 19 trên địa bàn thành phố.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội Vũ Văn Viện cho biết.
Sau đợt giãn cách thứ tư kết thúc 6 giờ sáng ngày 21 tháng 9.
Sở đã tham mưu cho thành phố trên nguyên tắc kết hợp hài hòa giữa thực hiện.
Chỉ thị 15, 16 và 19 của Thủ tướng Chính phủ, vừa đảm bảo hoạt động bình thường.
Giao thông vận tải, giao thông đối ngoại, vừa đảm bảo công tác chống dịch.
Cụ thể, Sở Tham mưu tiếp tục duy trì 23 chốt tại các cửa ngõ thủ đô.
Để kiểm soát ra vào thành phố, với vận tải hàng hóa tạo điều kiện tối đa.
Cho luồng xanh của các tỉnh đi qua Hà Nội.
Với luồng đi vào thành phố vẫn kiểm soát như hiện nay.
Vẫn tiếp tục kiểm soát chặt chẽ người ra vào thành phố như hiện nay.
Đối với vận tải nội đô, tiếp tục tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Đi và đến Hà Nội cũng như trên địa bàn Hà Nội.
Với vận chuyển hàng hóa trong nội đô, tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho lưu thông trên địa bàn.
Đảm bảo chuỗi cung ứng hàng hóa, phối hợp với Sở Công Thương.
Để phục vụ lưu thông hàng hóa bán lẻ cho đời sống của người dân.
Vận tải hàng hóa bằng xe hai bánh ngoài shipper của các công ty bưu chính, sàn thương mại điện tử.
Các siêu thị, sở đang nghiên cứu cho phép hoạt động lại một số shipper công nghệ.
Với số lượng phù hợp để phù hợp với việc bán hàng mang về.
Đảm bảo đời sống cũng như giải quyết công ăn việc làm.
Cho phép hoạt động vận tải hành khách phục vụ phòng dịch.
Chuyên gia cũng như công nhân tại các khu công nghiệp.
Vẫn như đang triển khai hiện nay.
Thành phố khuyến cáo người dân chỉ nên ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Dù đã mở lại một số hoạt động.
Đại tá Trần Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết.
Quan điểm về tham mưu của công an thành phố trên cơ sở tiếp tục kế thừa.
Và có một số điều chỉnh sau giai đoạn 21 tháng 9.
Công an thành phố đề xuất tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát để bảo vệ thành quả.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh từ các tỉnh trên nguyên tắc kiểm soát cả chiều vào và chiều ra thành phố.
Kiểm soát chặt chẽ người từ vùng có dịch, vùng nguy cơ vào thành phố.
Không phải cấm người từ tỉnh khác vào Hà Nội mà là phải đáp ứng điều kiện.
Ông Dương nói và cho biết sẽ căn cứ vào cập nhật mức độ dịch của các địa phương.
Để đề ra các diện ra vào thành phố và công khai cho người dân biết.
Đặc biệt chú trọng khai báo y tế, xét nghiệm và quét mã QR.
Sau khi thành phố có chỉ thị mới, công an sẽ cụ thể hóa để triển khai việc thực hiện.
Tiếp tục các lực lượng tuần tra kiểm soát bên trong.
Xử lý các trường hợp vi phạm.
Khi dịch bệnh có chuyển biến, có mở rộng lại một số loại hình kinh doanh hoạt động.
Thì phải kiểm tra xử lý các vi phạm phát sinh.
Ngoài ra, có phương án chốt chặt tại các vùng phong tỏa, vùng cách ly, thu dung f.
6 giờ sáng mai 21 tháng 9, Hà Nội sẽ chính thức kết thúc đợt giãn cách lần thứ tư.
Phòng chống dịch covid mười chín theo kế hoạch trước đó.
Kéo dài từ 6 giờ sáng ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ sáng 21 tháng 9.
Theo Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội Vũ Văn Viện.
Sở Tham mưu lãnh đạo thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt tại cửa ngõ để kiểm soát ra vào.
Đồng thời tạo điều kiện tối đa cho xe luồng xanh của các tỉnh đi qua Hà Nội.
Luồng đi vào thành phố vẫn kiểm soát như hiện nay.
Các hoạt động vận tải hành khách công cộng đi và đến Hà Nội cũng như trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục tạm dừng.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang nghiên cứu cho phép hoạt động lại một số shipper công nghệ.
Với số lượng phù hợp với việc bán hàng mang về, đảm bảo đời sống cũng như giải quyết công ăn việc làm.
Việc đi lại vận chuyển hàng hóa sau ngày 21 tháng 9 được chúng tôi tham mưu cho thành phố.
Trên nguyên tắc kết hợp hài hòa giữa việc thực hiện chỉ thị 15, 16 và 19.
Đảm bảo hoạt động bình thường và yêu cầu chống dịch, ông Viện nói.
Đại tá Nguyễn Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an Hà Nội, nói 23 chốt cửa ngõ sẽ kiểm soát.
Cả chiều ra và vào, nhất là đối với những người từ vùng có dịch, nguy cơ cao.
Vào thành phố.
Quá trình kiểm soát, lực lượng chức năng chú trọng khai báo y tế, xét nghiệm và quét mã QR.
Công an thành phố cũng duy trì lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm trên địa bàn.
Chuẩn bị phương án chốt chặt tại các vùng phong tỏa cách ly.
Trước đó vào 6 giờ ngày 6 tháng 9, Hà Nội bắt đầu phân 3 vùng chống dịch.
Trong đó, vùng 1 gồm 10 quận huyện là Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa.
Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai.
Một phần địa giới hành chính của 5 quận, huyện là Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai và Thường Tín.
Vùng 1 tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và áp dụng một số biện pháp ở mức cao hơn với nguyên tắc ai ở đâu ở đó.
Vùng 2 gồm toàn bộ địa giới hành chính của 5 quận huyện Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn và Mê Linh.
Vùng 3 là toàn bộ địa giới hành chính của 10 quận huyện là Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai, Chương Mỹ, Ứng Hòa, Mỹ Đức, Phú Xuyên.
Và một phần của 5 quận huyện của phân vùng 1 là Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai và Thường Tín.
Vùng 2 và vùng 3 áp dụng chỉ thị 15, người dân ở cả ba vùng khi ra khỏi nhà phải có giấy đi đường.
Hà Nội bắt đầu giãn cách xã hội theo tinh thần của chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7 tới nay, đạt được nhiều kết quả khá tích cực.
Hà Nội cũng đã thực hiện chiến lược thần tốc tiêm vaccine mũi 1 cho người dân trên 18 tuổi, cũng như xét nghiệm diện rộng toàn thành phố.
Trước đó tại cuộc họp Sở Chỉ huy phòng chống dịch.
Thành phố Hà Nội vào chiều 19 tháng 9, theo Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Dương Đức Tuấn.
Tính từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu thành phố giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Trung bình ghi nhận 71,2 ca mắc mới mỗi ngày. Đến đợt giãn cách thứ tư chỉ còn trung bình từ 25 đến 27 ca một ngày.
Thành phố cũng đã đạt mốc đến ngày 15 tháng 9 có trên 93% người trên 18 tuổi tiêm mũi 1, gần 70% toàn dân số đã được tiêm vaccine.
Qua chiến dịch thần tốc vừa qua.
Hà Nội đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người để tách F khỏi cộng đồng và tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã được giảm xuống còn 10%.
Hà Nội cũng đã điều chỉnh xét nghiệm theo hướng có trọng điểm, đúng đối tượng và khu vực nguy cơ.
Ubnd tp Hà Nội ngày hôm nay cũng đã có văn bản hỏa tốc tới các đơn vị.
Cho biết để thực hiện kết luận của Ban Thường vụ Thành ủy, chỉ đạo của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Về việc chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Sau thời gian triển khai.
Theo tinh thần chỉ thị 16, UBND thành phố giao Sở Y tế chủ trì phối hợp với các ngành công thương.
Giao thông vận tải, công an thành phố khẩn trương hoàn thiện dự thảo văn bản của ubnd tp.
Về các biện pháp chống dịch trong tình hình mới, báo cáo ubnd tp trước mười một giờ trưa nay.
Trong đợt giãn cách lần thứ tư kể từ ngày 24 tháng 7 đến nay, Hà Nội đã 5 lần thay đổi phương thức cấp giấy đi đường.
Ngày 29 tháng 7, chính quyền lần đầu ban hành mẫu giấy đi đường sử dụng thống nhất toàn thành phố.
Tối 8 tháng 8, thành phố thông báo điều chỉnh quy định cấp giấy.
Yêu cầu một số trường hợp cần có xác nhận của Ủy ban phường và cơ quan, thêm lịch trực, lịch làm việc.
Tuy nhiên, sau một ngày, quy định này đã bị hủy bỏ.
Ngày 3 tháng 9, Công an Hà Nội thông báo sẽ chủ trì cấp giấy đi đường có mã QR.
Thực hiện từ ngày 6 tháng 9.
Tuy nhiên, thủ tục đáp ứng cần nhiều giấy tờ và cách thức lòng vòng, chưa rõ tiêu chí xét duyệt.
Đến tối 7 tháng 9, Hà Nội bất ngờ cho phép người dân được dùng cả mẫu giấy mới.
Lẫn mẫu giấy cũ.